Hội nghị Bộ trưởng Giao thông Vận tải ASEAN lần thứ 25 đã kết thúc tốt đẹp.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải của các quốc gia thành viên ASEAN đã nhất trí thông qua tuyên bố chung của các bộ trưởng.
Khẳng định và hiện thực hóa các cam kết hội nhập vận tải đường bộ, hàng hải và đi đến thống nhất hai nghị định thư về hàng không.
Các bộ trưởng đã ký kết nghị định thư thực hiện gói cam kết thứ 11 về dịch vụ vận tải hàng không theo Hiệp định khung ASEAN.
Về dịch vụ để tạo thuận lợi cho việc triển khai hiệp định nhằm tự do hóa hơn nữa.
Các dịch vụ phụ trợ hàng không trong khu vực và Nghị định thư số 3 về mở rộng quyền vận chuyển thứ năm giữa các bên ký kết thuộc Hiệp định Vận tải hàng không ASEAN Trung Quốc.
Tôi và các quý bộ trưởng đã thông qua các dự án, kế hoạch, chương trình hành động trong khuôn khổ hợp tác giao thông vận tải ASEAN trong năm 2000.
Chúng tôi cũng tăng cường trao đổi, thúc đẩy hợp tác giao thông vận tải với các nước đối tác lĩnh vực, đặc biệt là trong hợp.

Triển khai các thỏa thuận này sẽ nâng cao chất lượng và giảm giá thành dịch vụ hàng không, giúp cho người dân và doanh nghiệp có thêm các cơ hội sử dụng dịch vụ vận chuyển hàng không trong khu vực ASEAN.
Mặt khác sẽ giúp các doanh nghiệp hàng không của Việt Nam mở rộng thị trường đầu tư tại các nước ASEAN và đối tác tiềm năng Trung Quốc.
Với cái nghị định gói số 3 này thì rất là thuận lợi cho Vietnam Airlines tiếp tục là đẩy mạnh và nâng cao công tác quảng bá hãng không quốc gia tại thị trường Trung Quốc.
Đây là một trong những thị trường trọng điểm của Vietnam Airlines. Bây giờ chính cái đề này là điều kiện giống như là chúng tôi gọi là như cá gặp nước. Rồi trong một cái đội bay chúng tôi thì chắc chắn là năm 2020 chúng tôi sẽ có 150 chuyến bay một ngày và dự kiến ít nhất là trong 50 chuyến bay sẽ đi thị trường Trung Quốc và thị trường Đông Bắc.
Để hòa nhập sâu rộng, các hãng hàng không Việt Nam phải nâng cao chất lượng.
Cùng với đó, Việt Nam cũng cần đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng và quản lý hoạt động bay nhằm đáp ứng nhu cầu tăng trưởng hàng không trong khu vực.
Tạo điều kiện cho các hãng hàng không ASEAN khai thác thị trường hàng không đi.